Nhiều giải pháp đã được các địa phương áp dụng nhằm thu hút người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Một trong những giải pháp được Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Giang triển khai thành công đó là tổ chức nhiều hội nghị.
Nhiều buổi đối thoại trực tiếp với dân về chính sách và quyền lợi khi người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Với sự tham gia của các cấp ủy, chính quyền địa phương và những ban ngành đoàn thể các cấp.
Đây là cách làm hiệu quả nên nhân rộng triển khai trên toàn quốc.
Mở ra cơ hội được hưởng lương hưu cho tất cả người lao động cùng nhiều chế độ khác.
Nhưng qua hơn 10 năm triển khai, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện trên cả nước nói chung.
Và ở Bắc Giang nói riêng còn rất thấp.
Nguyên nhân là do đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đa số là lao động tự do, lao động trong lĩnh vực nông lâm nghiệp.
Việc làm không ổn định, thu nhập thấp không thường xuyên.
Mức đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện tuy có thay đổi theo khả năng của người đóng.
Nhưng mức đóng thấp nhất bằng mức chuẩn hộ nghèo của khu vực nông thôn theo quy định của Thủ tướng Chính phủ.
Đây không phải là số tiền nhỏ đối với người lao động tự do và lao động ở khu vực nông thôn.
Mặt khác, thời gian đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện tối thiểu để được hưởng chế độ hưu trí kéo dài đến 20 năm.
Đòi hỏi người tham gia phải kiên trì, tin tưởng.
Trong khi đó, nhiều người lao động chưa nhận thức đầy đủ về ý nghĩa, tầm quan trọng của bảo hiểm xã hội với tương lai của mình.
Thêm vào đó, quyền lợi của người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện còn hạn chế nên không tạo được sức hấp dẫn. Công tác tuyên truyền thì trong những năm qua thì cũng chưa được sâu rộng, do vậy là người dân.
Cũng hiểu biết về chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện là còn nhiều bất cập. Hai nữa là cái đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện cơ bản là những cái đối tượng đóng góp ở các cơ quan doanh nghiệp, sau đó họ mất việc làm thì đến nay thì họ chỉ tham gia, chỉ có một số trường hợp là tham gia nối tiếp, còn lại một số trường hợp là đề nghị thanh toán bảo hiểm xã hội một lần.
Ba nữa là về cái sự hiểu biết và cái thời gian tham gia nó cũng rất là dài.
Do vậy người dân cũng chưa thực sự là thấy được cái tác dụng của cái bảo hiểm xã hội tự nguyện đối với cái chính sách khi người ta về già.
Để đạt được mục tiêu đến năm 2020, có khoảng 50% lực lượng lao động tham gia bảo hiểm xã hội.
Theo nghị quyết số 21 của Bộ Chính trị, Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Giang phối hợp chặt chẽ với các cấp, các ngành trong công tác tuyên truyền chính sách, pháp luật về bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện đến tất cả mọi người dân, xây dựng nhiều hình thức tuyên truyền phù hợp đến từng đối tượng để nâng cao nhận thức của người lao động về sự cần thiết tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đồng thời, chủ động tham mưu với các cấp chính quyền có chính sách hỗ trợ đối với người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Trong đó, hỗ trợ một phần kinh phí đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện cho nhóm người nghèo và cận nghèo.
Bảo hiểm xã hội huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang trong 2 năm trở lại đây luôn đứng đầu tỉnh về số lượng người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện vì đã có hình thức tuyên truyền phù hợp đến từng đối tượng.
Tiến tới cái bảo hiểm xã hội tự nguyện toàn dân thì chúng tôi xác định rằng cần phải có những cái nhiệm vụ mà cụ thể.
Đó là tăng cường công tác tuyên truyền, vận động người dân, mà đặc biệt là tập trung vào tuyên truyền trực tiếp các đối tượng ở tại hội nghị, giúp cho người dân người ta hiểu, nắm được rằng người ta tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện thì người ta sẽ được những quyền lợi gì.
Gia đình anh Hoàng Văn Hiển thuộc diện kinh doanh nhỏ trên địa bàn huyện Lục Nam, sau khi được cán bộ bảo hiểm xã hội huyện tuyên truyền vận động tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện bằng hình thức đến tận nhà.
Và mời đến tham dự hội nghị về lợi ích khi có sổ hưu khi về già, anh đã tự nguyện tham gia bảo hiểm xã hội.